Sau 3 ngày xét xử phúc thẩm, chiều qua Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm đối với 12 bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án xảy ra tại công ty gang thép Thái Nguyên Tisco.
Tòa phúc thẩm chấp nhận một phần đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt cho ba bị cáo, trong đó hai bị cáo Đậu Văn Hùng, nguyên tổng giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam VNS và Hoàng Ngọc Diệp, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị TSCO được cho hưởng án treo vì đã khắc phục toàn bộ hậu quả.
Trước đó, theo bản án sơ thẩm, bị cáo Đậu Văn Hùng bị tuyên án 3 năm tù và Hoàng Ngọc Diệp bị tuyên 2 năm tù.
Bị cáo Uông Sĩ Bính, nguyên Phó trưởng phòng kế toán thống kê tài chính Tisco được giảm 6 tháng tù.
Trước đó bị cáo bị tuyên án sơ thẩm 2 năm tù.

Tình tiết giảm nhẹ để tuyên án trong vụ án. Tuy nhiên, các bị cáo khắc phục hậu quả chưa đảm bảo 1 phần.